Do chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp nối với một vùng xoáy thấp.
Nên trong khoảng thời gian từ đêm nay đến hết ngày mai.
Ở khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Sẽ có mưa rào và rông nhiều nơi.
Có nơi xảy ra mưa to đến rất to.
Với lượng mưa ở mức là từ 40 đến 80 mm.
có nơi là trên 100 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra.
Lốc sét và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất.
Tại các tỉnh vùng núi và ngập úng tại khu vực trũng thấp.
Từ ngày 22 trở đi.
Thì vùng xoáy thấp yếu dần.
Mưa giảm nhanh chỉ còn ở diện giải rác trong buổi sáng.
Về nhiệt độ.
Nền nhiệt hôm nay và ngày mai tại đây.
Chỉ ở mức là 24 ba mươi hai độ.
Sau đó sẽ tăng nhẹ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Trong hôm nay và ngày mai cũng có mưa rào và rông trên diện rộng.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa với mưa to.
Với lượng mưa phổ biến ở mức.
Là từ 40 đến 80 mm.
Có nơi cao hơn.
Người dân ở đây cũng cần đề phòng.
Với lũ quét và sạt lở đất rất dễ xảy ra.
Nền nhiệt tại đây cũng khá mát mẻ.
Đạt ở mức là từ 23 đến 32 độ.
Sau đó cũng từ ngày 22.
Thì mưa sẽ giảm dần.
Cùng nền nhiệt độ tăng nhanh trở lại.
Trong hôm nay và ngày mai.
Dãnh áp thấp và vùng xoáy thấp cũng tác động.
Và gây mưa rông nhiều nơi suốt dọc các tỉnh.
Từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Riêng phần phía bắc của khu vực này.
Có nơi xảy ra mưa to đến rất to.
Nền nhiệt tại đây cũng khá dễ chịu.
Ở mức là từ 24 đến 32 độ.
Sau đó từ ngày 22 trở đi.
Thì mưa sẽ giảm nhanh xuống diện vài nơi.
nhường chỗ cho nắng nhiều.
Khiến cho nền nhiệt độ tại đây sẽ tăng nhanh trở lại.
Còn với khu vực.
Từ Đà Nẵng trở vào cho đến Ninh Thuận và Bình Thuận.
Cũng có mưa rào và rông rải rác.
Nhưng tập trung về lúc chiều tối.
Cục bộ cũng có mưa to.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tô lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt tại đây chưa có nhiều biến đổi.
Ở mức là 24 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên.
Trong hôm nay và ngày mai.
Gió Tây Nam vẫn hoạt động mạnh.
Vì thế tại đây vẫn có mưa nhiều.
Có nơi xảy ra mưa vừa mưa to.
Sau đó từ ngày 22 trở đi.
Thì gió Tây Nam yếu dần.
Mưa cũng sẽ giảm theo.
Về nhiệt độ tại đây vẫn phổ biến ở mức là.
Từ 20 đến 30 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Trong hôm nay và ngày mai.
Tại đây vẫn có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Từ ngày 22, mưa tại đây cũng sẽ giảm nhanh.
Còn về nền nhiệt độ thì mức nhiệt ngày đêm.
Trên khu vực vẫn giao động xung quanh mức là 24.
Đến 34 độ.
nền nhiệt độ